Từ đêm ngày 16 tháng 7 đến ngày 17 tháng 7 tại nút giao thông IC17, cao tốc Nội Bài Lào Cai thuộc khu vực xã Xuân Giao, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Ban điều hành đường cao tốc Nội Bài Lào Cai đã nỗ lực ngăn chặn không cho các xe chở tại quá tải trọng vào cao tốc lưu thông theo hướng Lào Cai Hà Nội.
Theo ông Phạm Thái Long, giám đốc ban điều hành đường cao tốc Nội Bài Lào Cai cho biết, đã có gần 20 xe chở hàng hóa quá tải đi nút giao IC17 để lên cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Do chở quá tải trọng quy định nên các nhân viên tại nút giao này kiên quyết bắt quay đầu, không cho vào đường cao tốc để lưu thông.
Tuy nhiên, các xe này dừng đỗ ngay tại đường dẫn lên cao tốc và quốc lộ 4E đã làm cản trở giao thông tại đây.
Theo số liệu đo được, các xe này thường vượt tải trọng từ 130% lên hơn 200%.
Cá biệt có những xe tải trọng tối đa chỉ được 52,8 tấn, tuy nhiên xe chở đến 124 tấn.
Hiện Ban Giám đốc cao tốc Nội Bài Lào Cai đang phối hợp với các lực lượng chức năng tại địa phương để giải tỏa số xe tải chở quá tải trọng nói trên, buộc các xe hạ tải, sau đó mới được vào lưu thông theo quy định.